Không đóng cửa các hãng hàng không, các sân bay nhưng hạn chế các chuyến bay từ vùng dịch đến Việt Nam.
Và những biện pháp kèm theo về thủ tục xuất nhập cảnh phải kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Người nước ngoài nếu muốn đến Việt Nam điều trị khi bị nhiễm COVID-19 thì sẽ phải trả phí.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Kể từ ca nhiễm thứ 17 xuất hiện thì ca nhiễm tăng lên rất nhanh.
Đến ngày hôm nay đã có hơn 40 trường hợp, dự báo trong những ngày tới số người nhiễm sẽ tăng lên.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu cần có kịch bản chủ động từ trung ương đến địa phương.
Vì vừa qua có địa phương làm có trách nhiệm nhưng vẫn còn địa phương lung túng.
Khi có dịch bệnh xảy ra ở địa phương mình, đặc biệt có địa phương còn chủ quan.
Về việc đeo khẩu trang, Thủ tướng yêu cầu người dân phải đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng.
Các sân bay phải phát khẩu trang miễn phí cho du khách, các hãng hàng không phát khẩu trang cho du khách trước khi rời máy bay.
Khách đến Việt Nam kể cả người Việt Nam hay người nước ngoài đều phải cách ly tập trung 14 ngày.
Về khai báo y.
thủ tướng yêu cầu người dân phải đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng
Về kinh phí điều trị, Thủ tướng đồng ý với đề xuất của Ban chỉ đạo, đó là người nước ngoài sẽ phải trả toàn bộ chi phí chữa bệnh nếu muốn đến Việt Nam điều trị.